Ngày 14 tháng 5, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ký các quyết định kỷ luật Bộ trưởng.
Nguyên Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại quyết định số 413, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách.
Đối với ông Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội, nhiệm kỳ
Do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác và Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 1198 ngày 23 tháng 4 năm 2024 của Bộ Chính trị.
Tại quyết định số 414, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Phạm Thị Hải Chuyền, nguyên Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nhiệm kỳ 2021, nhiệm kỳ 2011-2016 do đã có những vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Bộ Chính trị đã thi hành kỷ luật Đảng.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ ngày công bố quyết định số 1199 ngày 23 tháng 4 năm 2024 của Bộ Chính trị.
Các quy định trên có hiệu lực thi hành từ ngày 14 tháng 5 năm 2024.